Chủ cơ sở, tôm hùm tại đây được nhập từ một vựa hải sản tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên. Làm việc với cơ quan chức năng, cơ sở này mới đi vào hoạt động nên không có giấy phép kinh doanh và giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm. Hành vi bơm tạp chất aga vào tôm hùm không những ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn lừa dối người tiêu dùng để trục lợi bất chính. Cảnh sát môi trường công an thành phố đang tiến hành lấy mẫu tôm tại cơ sở nói trên để kiểm nghiệm và xử lý theo quy định. Một tàu khai thác cát trái phép trên sông Kinh Môn vừa bị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương bắt giữ. Ngày hôm qua, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phát hiện một tàu vỏ sắt có trọng tải 120 tấn, không có biển kiểm soát của Nguyễn Đăng Đông.
Trú tại xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, đang sử dụng vòi rồng hút cát từ lòng sông lên khoang tàu trên khu vực sông Kinh Môn.
Quá trình kiểm tra, Đông không xuất trình được bất kỳ giấy tờ bằng cấp chứng chỉ điều khiển phương tiện, không có giấy phép khai thác cát của cơ quan có thẩm quyền.
Số cát khai thác trái phép trên khoang tàu khoảng 47 mét khối. Hiện phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Nam Sách để điều tra xử lý.
Một thông tin đáng chú ý đó là nguồn nước sạch sông Đà đã an toàn, đảm bảo các tiêu chí theo quy chuẩn của Bộ Y tế để người dân có thể sử dụng vào mục đích sinh hoạt, ăn uống.
Đây là kết quả vừa được thông báo tại buổi họp giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội diễn ra thường kỳ vào chiều ngày hôm nay.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà kiểm tra, rà.
Hệ thống thiết bị giám sát, kiểm soát chất lượng nước trên toàn bộ hệ thống cấp nước.
Đảm bảo yêu cầu cấp nước an toàn, phục vụ nhân dân trong vùng cấp nước của công ty.
Ubnd tp cũng đề nghị công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà tiếp tục cung cấp nước miễn phí đến hết ngày 31 tháng 10.
Về chất lượng nước, từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố trực tiếp lấy mẫu.
Và phối hợp với Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế, Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam.
Tiến hành phân tích mẫu nước tại các hộ dân trên địa bàn 8 quận huyện có sử dụng nước của nhà máy nước sông Đà.
Bao gồm Thanh Xuân, Hoàng Mai, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Hoài Đức, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Kết quả, tổng số 69 mẫu có chỉ tiêu styren đạt quy chuẩn của Bộ Y tế.
Hiện nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố vẫn tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm đến hết tháng 10.
Và hàng ngày công bố công khai kết quả xét nghiệm trên các phương tiện thông tin đại chúng. Và đó là thông tin cuối cùng.